Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Ngọc Thùy, chú tại xã Hòa Thành, Phùng Phi Long, chú tại thị xã Trảng Bàng.
Và Lê Hoàng Sơn Anh, trú tại tp Hồ Chí Minh.
Đêm 15 tháng 3 tại khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Gò Dầu bắt quả tang Thùy.
Cất giấu ba bịch ma túy. Khám xét nơi ở của Thùy, lực lượng chức năng phát hiện Long và Anh.
Có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ thêm một bịch ma túy.
Qua kiểm tra chất gây nghiện, nhóm Thùy có kết quả dương tính với ma túy.
Tổng tăng vật thu giữ gồm gần 300 gram metafetamin và một xe máy.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận Thùy và Long sống chung như vợ chồng.
Cả hai thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về Tây Ninh tiêu thụ, bọn chúng mua ma túy từ Sơn Anh.
Sau đó mang về bán lại.
hẹn gặp lại